Thưa quý vị, khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ vào ngày hôm nay sẽ có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to, thời gian mưa tập trung vào chiều tối và đêm.
Với lượng mưa trong khoảng từ 20 đến 40 mm, có nơi trên 70 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trong khi đó khu vực từ Thanh Hóa đến Phú Yên, nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Quý vị cũng cần lưu ý thêm là do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Và gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn thổi mạnh nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cháy rừng ở khu vực Trung Bộ.
Vâng, ngoài ra thì nắng nóng còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Đối với cơ thể người khi mà tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.